Cập nhật thông tin liên quan đến trận động đất ở Maroc, theo nguồn tin từ chính quyền các địa phương.
Con số thương vong trong vụ việc này đã lên tới hơn 8.400 người, trong đó hơn 2.900 người thiệt mạng.
Và hơn 5.500 người khác bị thương. Vùng An Hau ghi nhận nhiều người thương vong nhất với hơn 1.700 người thiệt mạng.
Thông báo của Bộ Nội vụ Maroc khẳng định công tác cứu hộ tiếp tục được tiến hành khẩn trương.
Liên tục, không ngừng nghỉ, với sự tham gia của hàng chục nghìn binh sĩ, lính cứu hỏa, dân phòng, tình nguyện viên.
Cùng các đội cứu hộ chuyên nghiệp quốc tế. Trong ngày, các đội cứu hộ đã tiếp cận thêm được một số khu vực dân cư.
Bị cô lập, nằm sâu trong các hẻm núi thuộc các vùng bị ảnh hưởng nặng nề nhất như Marrakesh, Al-Haouz, Taroudant.
Tuy nhiên, vẫn còn khá nhiều ngôi làng và cộng đồng dân cư nằm sâu trong các hẻm núi hoặc trên các triền núi cao.
Chưa thể tiếp cận được bằng đường bộ. Một trong những thách thức lớn nhất cần vượt qua lúc này là dọn dẹp đất đá.
Để mở lại đường vào các khu vực bị ảnh hưởng chưa thể tiếp cận.
Cũng trong ngày hôm qua, hàng trăm tấn hàng cứu trợ khẩn cấp tiếp tục được chuyển đến các vùng bị ảnh hưởng.
Các trung tâm tiếp nhận hiến máu tại các thành phố trên cả nước tiếp nhận thêm hàng nghìn cơ số máu mới.
Chính quyền địa phương vùng động đất dựng lên thêm hàng trăm khu lều trại mới để tiếp nhận người dân bị mất nhà cửa.
Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế đã kêu gọi đóng góp hơn 100 triệu đô la Mỹ để cung cấp hỗ trợ cần thiết cho Maroc.
Trong khi đó, số người thiệt mạng sau khi xảy ra lũ quét nghiêm trọng vào hôm 10 tháng 9 tại thành phố Derna, miền đông của Libya.
Đã lên tới con số là 3.060 người. Dự báo là con số thiệt mạng sẽ tiếp tục tăng cao trong những ngày tới khi mà số người mất tích được cho là còn khoảng 5.200 người.
Hiện vẫn còn 260 thi thể nạn nhân chưa được xác định danh.
Tính vẫn đang được lưu giữ và bảo quản trong bệnh viện của thành phố Derna.
Các nỗ lực cứu hộ và cứu trợ đã bắt đầu tiếp cận được thành phố Derna vào ngày 12 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tức là hơn 36 giờ sau khi thiên tai ập đến thành phố Duyên Hải này.
Lũ lụt đã phá hủy nghiêm trọng hoàn toàn các ngả đường dẫn đến thành phố vốn là nơi cư trú của khoảng 89.000 người.
Thủ tướng Chính phủ Thống nhất Quốc gia Libya Abdul Hamid Dbeibah đã kêu gọi các đảng chính trị trong nước đoàn kết để đối phó với hậu quả của bão Daniel.
Tòa phúc thẩm Malaysia đã giữ nguyên phán quyết trắng án đối với cựu thủ tướng nước này Najib Razak liên quan đến tội danh giả mạo kiểm toán trong cuộc điều tra tham nhũng tại Quỹ đầu tư nhà nước Malaysia 1MDB.
Ông Najib đang thụ án 12 năm tù vì các tội danh tham nhũng khác cũng liên quan đến vụ bê bối tại 1MDB.
Do đó, việc ông được tuyên trắng án khỏi cáo buộc trên không ảnh hưởng đến mức án tù hiện tại.
Bên cạnh đó, ông Najib vẫn phải đối mặt với hàng chục cáo buộc khác mà có thể dẫn.
Quỹ 1MDB do chính cựu Thủ tướng Najib sáng lập vào năm 2009 nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của Malaysia thông qua quan hệ đối tác toàn cầu và đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Hiện quỹ này là mục tiêu điều tra cáo buộc tham nhũng và rửa tiền tại ít nhất 6 quốc gia.
Vào năm ngoái, cựu Thủ tướng Najib đã bị kết án 12 năm tù với các tội danh lợi dụng quyền hạn, tín nhiệm và rửa tiền trong vụ án liên quan đến quỹ 1.